Chào mừng quý vị đến với chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống.
Thưa quý vị, Tổ chức Lao động Quốc tế ILO dự báo.
Với sự phát triển mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Sẽ khiến các công việc giản đơn dần bị thay thế bởi robot.
Theo các chuyên gia, để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Phải bắt đầu ngay từ khâu đào tạo nghề.
Nhận thức rõ được vấn đề này, thời gian gần đây.
Nhiều viện, trường và các cơ sở đào tạo nghề trong cả nước.
Đã có những thay đổi phương pháp đào tạo nghề truyền thống.
Với sự ứng dụng mạnh mẽ của công nghệ.
Đây cũng chính là nội dung mà chúng tôi sẽ đề cập đến.
Trong phần tiêu điểm khoa học hôm nay.
Trường Cao đẳng Cơ điện Hà Nội HCM.
Được thành lập từ năm 1972.
Đã được Thủ tướng Chính phủ quyết định đầu tư.
Trở thành trường đào tạo nghề chất lượng cao của cả nước.
Trải qua gần 50 năm kinh nghiệm đào tạo nghề.
HCM luôn xác định rõ chiến lược.
Bằng việc xây dựng thương hiệu đào tạo chất lượng cao.
Gắn với doanh nghiệp, bảo đảm chất lượng đầu ra.
Bằng nhiều hoạt động cụ thể.
Cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư.
Chúng ta thường gọi tắt là 4.0.
Chúng tôi phân tích là.
Những ngành nghề của chúng tôi đang đào tạo nhân lực cho xã hội.
Thì lĩnh vực này sẽ tham gia đào tạo về 4.0 về nội dung gì?
Và chúng tôi đã chuẩn bị trong vòng 4 năm vừa qua.
Trong đó đầu tiên là chúng tôi chuẩn bị.
Về đó là đi đào tạo cho nhân lực và giảng viên.
Thứ hai, song song đó chúng tôi thu hút các nguồn lực.
Để đầu tư trang thiết bị.
Và đến thời điểm này thì chúng tôi có tất cả.
Các cái ngành nghề mà trọng điểm của nhà trường.
Đã đầu tư đồng bộ hiện đại.
Và những phòng này đạt tiêu chuẩn từ 3.0 đến 4.0.
Rất nhiều những lĩnh vực mà chúng tôi đã đầu tư.
Như là công nghệ in 3D.
Chúng tôi đã đầu tư để sinh viên học.
Và hoàn toàn có thể đáp ứng được nhu cầu về xã hội.
Tiếp theo nữa chúng tôi trang bị.
Các dây chuyền công nghệ tự động hóa trong 4.0.
Cái này là lĩnh vực khó nhất.
Trên cái hệ thống tự động hóa 4.
Mà chúng tôi đã trang bị.
Và tiếp theo nữa chúng tôi đã đầu tư.
Những trung tâm gia công tự động hóa.
Và tất cả thiết bị này đều chuẩn thế giới.
Đây là buổi học về lập trình PLC.
Của sinh viên năm thứ hai.
Trường Cao đẳng Cơ điện Hà Nội.
Tại phòng học đa năng của trường.
Trước tiên, các bạn sinh viên sẽ được hướng dẫn.
Và làm các bài tập thực hành về PLC.
Theo các câu lệnh.
Sau đó cho chạy thử chương trình.
Việc nắm rõ các câu lệnh trên phần mềm.
Sẽ giúp các em hình dung ra những yêu cầu.
Về các công nghệ.
Ví dụ như điều khiển tự động hóa công nghiệp.
Trong đời sống dân dụng.
Như lắp trình điều khiển thang máy.
Cũng tại phòng đa năng này.
Các em sẽ được thực hiện trực tiếp.
Ngay trên mô hình tự động hóa sản xuất.
Trong công nghiệp.
Kết hợp với điều khiển công nghệ RFID.
Còn đây là dây chuyền mô phỏng hoạt động sản xuất.
Của một nhà máy tự động hóa hoàn toàn.
Từ khâu cấp phôi nhiên liệu.
Đến quá trình lắp ráp và thành phẩm đưa vào kho.
Tại dây chuyền này.
Sinh viên sẽ được học thêm về lập trình.
Cho cánh tay robot.
Điều này đặc biệt có ích khi vào thực tế.
Trong các nhà máy lắp ráp.
Các em sẽ biết lập trình và điều khiển cánh tay robot.
Bởi đây là mô phỏng thực tế.
Với trang thiết bị theo chuẩn công nghiệp.
Tại các nhà máy.
Bên cạnh việc học lý thuyết.
Thì bọn em được thực hành rất là nhiều.
Và cấy càng.
Thời gian thực hành còn nhiều hơn thời gian học lý thuyết.
Là chiếm 70% thời lượng học ạ.
Thì việc được thực hành nhiều.
Thì sẽ giúp bọn em nâng cao tay nghề.
Và vững tay nghề hơn trong các mô đun học.
Lúc nào cũng được trải nghiệm với nó.
Thì mình sẽ nâng cao được cái tay nghề của mình.
Khi mà mình bước ra khỏi cổng nhà trường.
Thì mình có thể.
Vững chắc được cái khối lượng kiến thức của mình.
Để mình làm việc tốt hơn.
Khi mà bọn em được thực hành đây.
Thì bọn em được trải nghiệm này.
Thì bọn em sẽ biết được.
Các cách thức làm việc.
Và biết được cái dây chuyền của mình.
Hoạt động ra sao.
Và làm việc như thế nào.
Việc thay đổi phương thức đào tạo.
Từ truyền thống sang ứng dụng.
Các thiết bị hiện đại trong giảng dạy.
Không chỉ giúp sinh viên đạt được kết quả tốt.
Trong học tập mà công việc giảng dạy.
Của giáo viên cũng trở nên thuận tiện hơn.
Khi mà chưa có thiết bị.
Thì cái việc giảng dạy rất là khó khăn.
Để giúp được sinh viên được hiểu.
Thì chỉ có thông qua thực hành.
Thì sẽ là dễ hiểu nhất.
Trước đây thì khi mà chưa có thiết bị như này.
Thì các em sinh viên.
Chỉ được trang bị kiến thức.
Và được mô phỏng trên máy tính thôi.
Còn khi có các bàn thực hành.
Robot như này.
Thì các em.

Lắp ráp, bảo trì, bảo dưỡng.
Và cả lập trình trực tiếp.
Thì khi đó các em được.
Hình thành được kỹ năng.
Để sau này ra trường.
Có thể đáp ứng được các công việc trong thực tế.
Thực tế đã chứng minh.
Việc thay đổi phương thức đào tạo nghề.
Theo cách truyền thống sang ứng dụng.
Các trang thiết bị hiện đại.
Đã góp phần xây dựng nên một nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đáp ứng nhu cầu phát triển của xã hội hiện đại. Việt Nam hiện nay lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp đang phát triển rất là nhanh, đặc biệt là cũng đang tiếp.
Chúng ta đã từng 3 lần đứng thứ nhất so với các nước Đông Nam Á và kỳ gần nhất đây năm 2018 thì chúng ta đứng thứ ba, huy chương đồng trong toàn khối ASEAN. Và tiếp theo nữa chúng ta hội nhập tại cái kỳ thi tay nghề thế giới và cái kỳ gần nhất năm 2017 vừa qua.
Chúng ta đã có huy chương đồng.
Và 5 chứng chỉ kỹ năng nghề xuất sắc nhất thế giới.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 diễn ra.
Đã và đang đem lại những cơ hội việc làm.
Có năng suất cao hơn cho người lao động.
Để chuẩn bị nguồn nhân lực đáp ứng cho cuộc cách mạng này.
Không chỉ các trường đại học, cao đẳng.
Các cơ sở đào tạo nghề trong cả nước.
Mà các viện nghiên cứu cũng có những bước chuyển mình đáng kể.
Chúng tôi kết hợp.
Với các trường.
Có trường Bách Khoa.
Và đặc biệt là viện cơ học.
Công nghệ thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội.
Thì phát triển.
Thứ nhất là tận dụng.
Nguồn lao động của sinh viên.
Thứ hai, vừa sau khi họ đào tạo.
thì có thể dùng họ trong những công việc
Của đề tài dự án việc liên quan đến viện.
chúng tôi là nhiệm vụ khoa học
Nhưng tạo ra các sản phẩm, ví dụ như sản phẩm mẫu.
Và có những cái đấy để lại đưa lại.
Phục vụ cho việc đào tạo.
Phát triển tiếp con người thì tôi nghĩ là rất là tốt.
Một trong những sản phẩm mà tiến sĩ Đỗ Trần Thắng.
Và cộng sự ở Viện Cơ học Nghiên cứu.
Chế tạo ra là cánh tay robot.
Bậc tự do SM6.
Có khả năng thay thế cánh tay người.
Trong hoạt động sản xuất.
Ngoài tiềm năng ứng dụng trong doanh nghiệp.
Cánh tay robot 6 bậc tự do SM6.
Còn có thể ứng dụng tốt trong hoạt động phục vụ đào tạo.
Chúng tôi thời gian gần đây chúng tôi tập trung chính.
Vào các loại robot mà hay ứng dụng trên thế giới.
Ví dụ như robot di động thông minh.
Ứng dụng trong các hộ gia đình.
Hoặc trong các nhà máy.
Chuyên chở vật liệu, vân vân.
Và robot cánh tay.
Ứng dụng trong công nghiệp.
Các cái robot di động.
Chúng tôi đã có mô hình.
Và những mô hình này rất tốt cho sinh viên.
Tham gia những cái công nhiệm vụ như là.
Tìm hiểu hệ thống, tích hợp hệ thống.
Lập trình, vân vân.
Cánh tay robot thì hoàn thiện được nhiều hơn.
Và có thể cho ngoài những cái việc mà.
Lập trình và tìm hiểu.
Sinh viên có thể nắm bắt những công nghệ.
Mới liên quan đến robot này.
ứng dụng trong thực tế
ngoài tiềm năng ứng dụng trong công nghiệp
Sản phẩm trên.
Tiến sĩ Đỗ Trần Thắng và các cộng sự.
Đã nghiên cứu và chế tạo thành công.
Nhiều loại robot di động khác.
Phục vụ cho hoạt động đào tạo cho sinh viên.
Đặc biệt là đối với lĩnh vực cơ điện tử.
Chúng tôi định hướng nghiên cứu.
Về các sản phẩm liên ngành.
Định hướng của chúng tôi.
Những năm gần đây là làm về robot.
Robot là một sản phẩm điển hình.
Của cơ điện tử.
Mang tính liên ngành.
Chúng tôi cũng theo đuổi được hơn 10 năm về lĩnh vực này.
Từ những giai đoạn đầu.
Làm những cái mô hình.
Cho sinh viên.
Và phục vụ cho chính chúng tôi.
Nghiên cứu chuyên sâu.
Và đến hiện nay là chúng tôi đã phát triển.
Ra được những mẫu sản phẩm.
Mà tiếp cận dần với doanh nghiệp.
Và ứng dụng thực tế.
Cái sản phẩm của chúng tôi.
Thì nó vừa.
Là một cái công cụ cho sinh viên và cho chính chúng tôi.
Nghiên cứu và phát triển tiếp.
Và nó cũng sẽ định hướng.
Để ứng dụng trong thực tế.
Nhờ nắm vững lý thuyết.
Và được thực hành một cách bài bản.
Nhiều sinh viên khi ra trường.
Bắt đầu công việc tại các doanh nghiệp.
Đã không cảm thấy bỡ ngỡ.
Có thể bắt tay ngay vào công việc.
Đúng với chuyên môn được học.
Từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Trong trường thì.
Khi mà có các cái thiết bị.
Có sẵn như là để mình có thể tự tay mình.
Tham gia trực tiếp vào làm.
Thì khi ra ngoài.
Thì khi có những cái thiết bị đấy.
Mình có thể tiếp cận được ngay.
Không mất thời gian để mà làm quen với nó.
Nhu cầu nhân lực cao đáp ứng.
Của cách mạng công nghiệp 4.0 là đã rõ.
Hiệu quả từ việc thay đổi phương thức đào tạo nghề.
Để có nguồn nhân lực.
Cũng đã chứng minh được hiệu quả trong thực tế.
Tuy nhiên, để thực hiện được điều này.
Một trong những khó khăn mà các trường nghề hiện nay gặp phải.
Là chi phí đầu tư cho công nghệ khá cao.
Trong khi đa số tại các trường nghề.
Cơ sở hạ tầng còn lạc hậu và không đồng bộ.
Trừ một số trường được đầu tư.
Thành trường chất lượng cao.
Kinh nghiệm từ trường Cao đẳng Cơ điện Hà Nội cho thấy.
Ngoài việc nhà nước cần có thêm.
Cơ chế chính sách để hỗ trợ.
Bản thân mỗi trường cần chủ động có hướng phát triển phù hợp.
Phải có một cái quy hoạch mạng lưới để làm thế nào nhà nước không thể đủ tiền để trang trải đầu tư dàn trải được, mà cần phải đầu tư cho các cái trường đặt ở các cái trung tâm mà có thể cái nền kinh tế đang phát triển mạnh nhất ở các lĩnh vực khác nhau, để có thể quy hoạch mạng lưới làm thế nào các cái trường mà có được đầu tư thì đủ điều kiện để đào tạo nhân lực chất lượng cao cho đất nước. Tuy nhiên thì với mỗi nhà trường.
Thì sự quan trọng nhất.
Là một nhà trường phải có được cái sự đồng thuận.
Rất cao và phải có một tầm nhìn.
Phải có một cái tư duy chiến lược và quản trị.
Được tất cả các rủi ro trong cái hành trình.
Phát triển nhà trường.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.
Đang diễn ra. Mỗi quốc gia.
Đều có lợi thế, thuận lợi và khó khăn riêng.
Trong phát triển nền kinh tế.
Tạo ra nguồn nhân lực chất lượng cao đáp ứng.
Yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Các nền kinh tế trong đó có Việt Nam.
Đều sẽ phải thay đổi phương pháp đào tạo.
Đưa công nghệ mới vào giảng dạy kỹ năng.
Nghề nghiệp. Để thực hiện tốt điều này.
Giáo dục nghề nghiệp cần phải mở rộng.
Quan hệ với các doanh nghiệp và nguồn nhân lực.
Kỹ thuật trong doanh nghiệp, các đơn vị liên quan.
Các đối tác nước ngoài.
Với những hợp tác như vậy mới có thể chủ động.
Chuẩn bị nguồn nhân lực đáp ứng yêu cầu.
Của cách mạng công nghiệp 4.
Với mong muốn nâng cao chất lượng giảng dạy.
Thầy giáo Đàm Bạch Long ở trường trung học cơ sở Thụy Phương.
Quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đã nghiên cứu chế tạo ra máy chiếu vật thể đa năng.
Sử dụng trong nhiều khối lớp.
Nhiều môn học với các bài giảng khác nhau.
Không những thay thế được máy chiếu vật thể thông thường.
Mà còn có một số tính năng vượt trội.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm thông tin về thiết bị này.
Trong hoạt động giảng dạy theo phương pháp đổi mới.
Máy chiếu vật thể góp phần vào.
Khai thác trực tiếp các hoạt động của người học.
Có những việc máy chiếu vật thể thông thường không thực hiện được.
Như di chuyển đến vị trí bất kỳ.
Quan sát các chi tiết ở vị trí đặc biệt.
Quan sát qua kính hiển vi, v v.
Nhằm giúp học sinh có thể tương tác trực tiếp với giáo viên.
Và các thành viên khác.
Anh Đàm Bạch Long đã tự nghiên cứu.
Và chế tạo thành công máy chiếu vật thể đa năng.
Máy hiện đang được đưa vào sử dụng giảng dạy.
Tại trường trung học cơ sở Thụy Phương.
Nơi anh đang công tác.
Mình cũng rất là may mắn, tức là.
Ngày xưa ấy, thì ở trong trường sư phạm ấy.
Thì mình cũng có được đào tạo.
Là có cái phần gọi là phần kỹ thuật.
Trong đó mình đã học về kỹ thuật mộc.
Sau đó thì sau khi ra trường.
Thì mình mày mò nghiên cứu thêm.
Và cũng có thời gian cũng rất là.
Mình cũng đi làm cũng khá nhiều nghề.
Có những thời gian khó khăn thì mình cũng đã đi làm.
Cái nghề sửa khóa.
Chính những cái công việc mà mình tích góp lại.
Hàng ngày trong quá trình lao động làm việc.
Và kể cả cái kiến thức mình đi làm thêm bên ngoài.
Thì nó dần dần nó hình thành.
Một cái nền tảng kiến thức.
Với các tính năng và tác dụng cụ thể.
Như sử dụng webcam thông thường kết nối.
Với máy tính sẵn có để thay thế máy chiếu.
Vật thể trên thị trường.
Sử dụng điện thoại smartphone sẵn có.
Kết nối không dây thông qua bộ thu phát wifi.
Với máy tính là có thể truyền trực tiếp.
Hình ảnh đến máy chiếu mà không bị ràng buộc.
Bởi hệ thống dây dẫn kéo theo.
Hỗ trợ tích cực cho các phương pháp dạy học hiện đại.
Đang được áp dụng tại các cơ sở giáo dục.
Có thể dễ dàng lắp đặt ở mọi nơi.
Đặc biệt, máy chiếu vật thể đa năng này.
Còn cho phép chấm chữa bài của học sinh.
Được tiến hành online.
Học sinh có thể theo dõi trực tiếp quá trình làm bài của bạn.
Trong khi học sinh được chỉ định làm bài.
Vẫn ngồi làm tại chỗ của mình.
Mà không cần lên bảng.
Khi ứng dụng các thiết bị điện tử vào.
Thì nó đòi hỏi tức là mình vừa phải có.
Kiến thức về cơ bản về điện tử.
Vật lý này, thế rồi lại còn.
Cái tay nghề của mình là để thao tác nữa.
Nó đòi hỏi là mình không những là.
Có một cái mảng kiến thức mà nó đòi hỏi là mình phải.
Vừa cả có kiến thức về.
Kỹ thuật về cơ khí nữa.
Mình nghĩ là trẻ con nó rất công bằng.
Cái gì nó thích thì nó theo.
Nếu như mà mình giảng mà nó không thích.
Không đủ lôi cuốn nó, không đủ lôi cuốn các con.
Các em thì các em sẽ để ý đến.
Những cái việc khác. Chứ còn khi mà.
Những cái việc làm của mình ấy.
Tạo đủ cái sức hút cho các em.
Thì nó sẽ chắc chắn là các em.
Sẽ tập trung vào cái bài giảng của mình.
Và chính những cái công cụ của.
Những cái sản phẩm của mình.
Chế tạo cải tiến.
Những cái đồ dùng của bạn bè đồng nghiệp.
Và của mình làm ra thì đều hướng.
Cái mục tiêu đó.
Sau khi được đưa vào sử dụng trong trường.
Không chỉ giáo viên mà học sinh các lớp đều cảm thấy.
Hứng thú với chiếc máy chiếu đa năng của thầy Long.
Bởi tính hiệu quả và tiện dụng mà nó mang lại.
Khi làm bài.
Mình chỉ cần viết bài ra.
Vở rồi sau đó mang lên.
Chiếu vào cái máy chiếu đấy.
Rồi mình chỉ cần thề.
Và thầy chữa vào quyển vở đấy của các bạn luôn ạ.
Dễ hiểu và.
Nhìn có thể nhìn được rõ hơn. Trong.
Dạy học thực tế trên lớp.
Hoặc là thi giáo viên dạy giỏi thì cái đồ dùng đấy rất cần thiết ạ.
Bởi vì là khi mà.
Trong giờ học chúng tôi là cái thiết bị.
Nó cũng đơn sơ thôi thì chúng tôi đã có thể.
Lấy cái máy chiếu vật thể đó để có thể.
Ví dụ như là dạy học mà chúng tôi muốn.
Chữa bài các bạn em thì không thể nào.
Mà chúng tôi lại mang cái bài bạn em đấy.
Lên bảng để các em viết vào.
Nó rất là lâu. Thế thì chúng tôi sử dụng luôn là.
Kết nối với máy điện thoại.
Để cho các bạn là chiếu chụp luôn.
Bài học sinh và chữa luôn lên cái máy chiếu trên bảng.
Như vậy là một giờ học.
Chúng tôi có thể là chữa được rất nhiều bài học sinh.
Đặc biệt là với cái môn.
Tự nhiên như chúng tôi thì là nếu mà.
Chữa được nhiều bài của các em trên lớp thì nó sẽ.
Hiệu quả hơn rất là nhiều.
Anh Long cho biết thời gian tới.
Sẽ tiếp tục cải tiến thiết bị bằng cách gắn.
Thêm các loại ống kính để phục vụ đa dạng.
Nhu cầu học tập và giảng dạy.
Với ưu điểm giá thành rẻ so với những sản phẩm.
Cùng loại được bán trên thị trường, dễ sử dụng.
Áp dụng được nhiều đối tượng.
Anh Long hy vọng thiết bị có thể được sử dụng rộng rãi.
Tại nhiều cơ sở giáo dục trong cả nước.
Chuyển sang phần thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, mới đây các nhà khoa học.
Mỹ và Nhật Bản đã đưa ra một hướng.
Nghiên cứu mới đó là thay đổi các nhịp sinh học.
Trong cơ thể để chống lại ung thư.
Các nhà khoa học đã nghiên cứu tế bào ung thư.
Trên thận người và bệnh bạch cầu tủy cấp tính.
Ở chuột xuất phát từ giả thuyết.
Việc đảo lộn nhịp sinh học gây hại.
Cho sức khỏe con người cũng như các tế bào.
Nếu đồng hồ sinh học của các tế bào ung thư.
Bị rối loạn.
Chúng có thể bị tổn thương hay thậm chí bị tiêu diệt.
Các nhà khoa học đã tìm ra một phân tử.
Có tên GO 289.
Có thể tác động lên enzym khống chế.
Nhịp sinh học của tế bào.
Loại protein này sẽ phá vỡ chức năng của bốn loại protein khác.
Vốn có vai trò quan trọng.
Giúp tế bào ung thư phát triển và tồn tại.
Đặc biệt, GO 28.
Làm chậm vòng tuần hoàn và gây lỗi nhịp sinh học.
Của tế bào ung thư.
Mà lại ít ảnh hưởng đến các tế bào khỏe mạnh.
Do đó, GO 289 được kỳ vọng.
Có thể trở thành vũ khí mới.
Hiệu quả trong việc điều trị ung thư.
Nhờ can thiệp vào cơ chế sinh học của tế bào.
Các nhà khoa học Canada.
Đã phát triển thành công những mạch máu người.
Trong phòng thí nghiệm để có thể làm chủ.
Trong kiểm soát các bệnh liên quan đến mạch máu.
Sáng kiến đột phá này.
Cũng giúp các nhà nghiên cứu thử nghiệm được.
Những loại thuốc mới dễ dàng hơn.
Nhóm các nhà khoa học ở Đại học British Columbia.
Đã tìm ra cách.
Sử dụng tế bào gốc để nuôi lớn.
Các mạch máu ba chiều trong phòng thí nghiệm.
Có cấu trúc và chức năng giống các mạch máu thật của con người.
Khi cấy các mạch máu này vào trong chuột.
Các nhà nghiên cứu phát hiện.
Chúng ngày càng phát triển.
Và có chức năng hoạt động rất hoàn hảo.
Điều này cho phép các nhà nghiên cứu tìm ra được.
Nhiều nguyên nhân gây bệnh.
Và phương pháp điều trị cho nhiều bệnh liên quan đến mạch máu.
Bao gồm eczema, tim, đột quỵ, ung thư.
Và cả đái tháo đường.
Kết quả này đã mở ra một hướng nghiên cứu mới đầy tiềm năng.
Để ngăn chặn các bệnh ảnh hưởng đến mạch máu.
Một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tử vong.
Và thương tật cao.
Thưa quý vị và các bạn.
Mới đây, công ty Watergel ở Israel.
Đã chế tạo thành công thiết bị giúp ngưng tụ hơi nước trong không khí.
Thành nước uống tinh khiết.
Thiết bị này đặc biệt thích hợp cho những người dân sinh sống.
Tại các vùng xa xôi hẻo lánh, khô hạn.
Hay thậm chí ô nhiễm có nước sạch để uống.
Các nhà nghiên cứu đã sử dụng hệ thống bao gồm nhiều lá nhựa mỏng.
Xếp chồng lên nhau.
Để làm ngưng tụ hơi nước từ dòng không khí di chuyển qua thiết bị.
Theo các hướng khác nhau.
Nhờ đó độ tinh khiết của nước được đảm bảo.
Nhờ bộ xử lý lọc cặn.
Khoáng hóa than hoạt tính.
Và xử lý vi sinh nhờ đèn tia UV.
Máy có hai chế độ cấp nước nóng và lạnh.
Và ba kích thước khác nhau.
Ở điều kiện nhiệt độ 26 độ C.
Và độ ẩm 60.
Cỗ máy lớn nhất ngưng tụ được 3.122 lít nước mỗi ngày.
Cỗ máy trung bình tạo ra 446 lít nước một ngày.
Trong cùng điều kiện.
Và cỗ máy nhỏ nhất sử dụng trong nhà.
Hoặc văn phòng.
Tạo ra 15 lít nước một ngày.
WaterGen ước tính.
Với mức giá năng lượng hiện tại.
Chi phí để các thiết bị sản xuất 1 lít nước.
Chưa đến 0,03 đô la Mỹ.
Hiện công ty này đang tìm cách đưa công nghệ.
Tới những nơi không có nước sạch để dùng.
Và khu vực nóng ẩm như Mỹ Latin, Đông Nam Á và châu Phi.
Thông tin về thiết bị ngưng tụ hơi nước.
trong không khí thành nước uống tinh khiết
Mà quý vị vừa xem.
Cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.